Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống của ngành khí tượng thủy văn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ngành khí tượng thủy văn phải tập trung nâng cao chất lượng công tác dự báo.
Cảnh báo hơn nữa, đặc biệt là các hiện tượng thời tiết thủy văn, hải văn nguy hiểm trên đất liền.
Và trên cả vùng biển rộng lớn của Tổ quốc để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Đặc biệt là nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia, giảm được thiệt hại và chi phí xã hội trong công tác phòng chống thiên tai.
Thủ tướng nhấn mạnh đất nước ta đang chịu tác động to lớn bởi biến đổi khí hậu.
Các hiện tượng thời tiết thủy văn cực đoan ngày càng diễn biến phức tạp và khắc nghiệt, gây ra nhiều thiệt hại lớn hơn.
Việt Nam được đánh giá là một trong các quốc gia chịu ảnh hưởng nhất bởi biến đổi khí hậu.
Nhiều quy luật khí hậu bị phá vỡ khiến công tác khí tượng thủy văn gặp nhiều khó khăn hơn trong việc đưa ra những dự báo, cảnh báo. Là bão số 5 vừa rồi, các ông chí đã có nhiều thông tin hợp tác quốc tế tốt và dự báo tốt, nên bão số 5 được nhận định hết sát với thực tiễn, cho nên cũng giảm thiểu thiệt hại cho đất nước. Tất nhiên là chúng tôi cũng phải nói rằng là còn nhiều dự báo chưa làm được.
Như lũ quét, lũ ống, sạt lở bờ sông, biển, vân vân. Còn nhiều việc chúng ta phải làm.
Nhưng những tiến bộ về mặt dự báo về thiên tai, khí hậu khắc nghiệt xuất hiện cũng là những cái thành công rất đáng được trân trọng.
Nhờ áp dụng những biện pháp khoa học công nghệ cũng như những cái thông tin hợp tác quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu tập trung nhiều biện pháp để phát triển ngành khí tượng thủy văn đồng bộ theo hướng hiện đại hóa.
Trên cơ sở kế thừa.
Và phát huy tối đa nguồn lực hiện có.
Cần coi việc đầu tư cho khoa học công nghệ và đào tạo nguồn nhân lực là giải pháp chủ yếu để phát triển.
Khai thác triệt đề những thành tựu khoa học công nghệ trong nước, đồng thời ứng dụng chọn lọc những thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến của thế giới.
Để đẩy nhanh kế hoạch hiện đại hóa ngành khí tượng thủy văn.
Hiện đại hóa hệ thống thông tin chuyên ngành, thu thập, khai thác các thông tin từ vệ tinh.
Đáp ứng yêu cầu theo dõi từ xa các diễn biến thời tiết trên phạm vi rộng và dự báo thời tiết, nhất là dự báo bão, áp thấp nhiệt đới, gió mùa, hoàn thiện việc trang bị mạng lưới radar thời tiết để theo dõi, dự báo các hệ thống thời tiết có quy mô nhỏ hơn như lốc, vòi rồng, mưa đá, lũ quét.